Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa quyết định ngày 7 tháng 1 năm 2021 tới đây.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm cựu Bộ trưởng Bộ Công Thương Vũ Huy Hoàng.
Trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí.
Và vi phạm các quy định về quản lý đất đai xảy ra tại Bộ Công Thương và Tp hcm.
Đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng được dư luận xã hội quan tâm.
Liên quan đến dự án xây dựng khách sạn 6 sao, trung tâm thương mại, trung tâm hội nghị, hội thảo và văn phòng cho thuê.
Trên khu đất là 6.080 m hai tại số 246 Hai Bà Trưng, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm.
Phiên tòa dự kiến diễn ra trong một tuần.